Tại Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC67, Công an tỉnh vừa cho biết, đơn vị vừa bàn giao 16.800 lon bò húc nhập lậu cho đội quản lý thị trường số 5 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh xử lý theo thẩm quyền.
Chiều ngày 17 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 74C 02878 do Nguyễn Trung Dũng sinh năm 1987, trú ở Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, Quảng Trị, vi phạm lỗi giao thông nên cho dừng xe.
Sau khi xử lý vi phạm hành chính, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe tải chở 700 thùng bò húc, nước tăng lực Red Bull với tổng số 16.800 lon do nước ngoài sản xuất, trị giá lô hàng khoảng 120 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và khai nhận trở thuê cho một người từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và tịch thu toàn bộ tang vật, bàn giao cho đội quản lý thị trường số 5 tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.